Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án về tội in phát hành.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước theo điều 203 Bộ luật hình sự năm 2015.
Để điều tra làm rõ những sai phạm trong hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm.
Có địa chỉ tại số 217 Phan Bội Châu, phường Trường An, thành phố Huế. Vào tối ngày 1 tháng 7, Công an thành phố Huế đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiến hành khám xét trụ sở doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm. Sau nhiều giờ khám xét tại trụ sở doanh nghiệp Tuyết Liên.
Cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu và tiến hành niêm phong số tài liệu này đưa về trụ sở công an phục vụ công tác điều tra. Theo hồ sơ đăng ký, doanh nghiệp Tuyết Liêm do bà Nguyễn Thị Tuyết làm giám đốc. Ngành nghề chính của doanh nghiệp này là khai thác cát sỏi xây dựng công trình. Từ năm 2015 cho đến năm
Các đơn vị doanh nghiệp mua hàng hóa của doanh nghiệp Tuyết Liêm yêu cầu phải có hóa đơn chứng từ.
Nhưng doanh nghiệp này không thể đáp ứng nên phải mua hóa đơn của một số đơn vị doanh nghiệp khác.
Đặc biệt từ cuối năm 2018, trước thực trạng vật liệu xây dựng trở nên khan hiếm, giá cát tăng đột biến.
Thì doanh nghiệp Tuyết Liêm bằng nhiều phương thức khác nhau đã lập hàng loạt bãi tập kết cát sỏi.
Trong đó có những bãi tập kết trái phép.
Điển hình bãi tập kết cát khủng ở xã Hương Thọ, thị xã Hương Trà với trữ lượng hàng ngàn mét khối.
Hiện công an tp Huế đang tích cực phối hợp với công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục điều tra làm rõ những sai phạm tại doanh nghiệp Tuyết Liêm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang vừa tạm giữ đối tượng Lê Hồng Thoảng.
Về hành vi lợi dụng lòng tin lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 5 năm 2019, Thoảng đã sử dụng nick Zalo có.
Là Lã Thị Hương nhắn tin trò chuyện với một nam thanh niên ở cùng xã.
Sau đó thấy nam thanh niên có tình cảm thật với mình, đối tượng tiếp tục sử dụng hai nick Zalo ảo.
Đóng vai mẹ và dì của Hương nhắn tin qua lại để nạn nhân tin tưởng về việc yêu đương.
Của hai người đã được gia đình chấp thuận.
Trong nhiều lần nói chuyện, Hương lấy lý do khác nhau để nhờ bạn trai.
Chuyển vào tài khoản khoảng 500 triệu đồng.
Nhận thấy mình bị lừa, nạn nhân đã trình báo sự việc với cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lý Quốc Sử.
Sinh năm 1987, trú tại ấp 15 xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Vào lúc 18 h 15 phút ngày 24 tháng 6, Lý Quốc Sử cầm theo một bộ dụng cụ.
Nghi là bom tự chế đi vào một tiệm vàng trên địa bàn huyện Hòa Bình.
Và yêu cầu chủ tiệm bỏ vàng vào túi, nếu không sẽ bị giết.
Lúc này một thanh niên thoát được ra ngoài đã chi hô, vì vậy đối tượng Sử bỏ chạy.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an nhanh chóng tiến hành xác minh truy tìm.
Đến sáng ngày 25 tháng 6 năm 2019, Lý Quốc Sử đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết, trên đường tẩu thoát, Lý Quốc Sử còn thực hiện thêm một vụ trộm ô tô.
Trên địa bàn thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Cướp giật và trộm cắp tài sản để có tiền tiêu xài và mua sử dụng ma túy.
Thông tin chi tiết các vụ việc xảy ra tại Kiên Giang và Đà Nẵng sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Phạm Văn Lên, 23 tuổi.
Trú trên địa bàn về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Lên khai nhận sáng ngày 13 tháng 6, Lên điều khiển xe máy đi từ thị trấn Rồng Riềng.
Lên xã Ngọc Thành để kiếm việc làm.
Đi được khoảng 2 km thì phát hiện bà Nguyễn Thị Hốt đang ngồi cạnh bờ sông.
Trên cổ có đeo sợi dây chuyền vàng nên đã nảy sinh ý định cướp giật.
Lên vừa hỏi đường rồi bất ngờ giật sợi dây chuyền ba chỉ vàng 18K của bà Hốt.
Sau đó lên bỏ chạy đến huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ bán được gần 7 triệu đồng mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Tại Đà Nẵng, Công an xã Hòa Phước phối hợp với Công an huyện Hòa Vang vừa bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Nho Thắng và Võ Đăng Hùng.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Nam về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận thường dạo quanh các khu dân cư, lợi dụng thời điểm vắng người, dùng đoạn phá khóa để trộm cắp xe máy.
Qua đấu tranh, Thắng và Hùng khai nhận đã thực hiện một số vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Hòa Vang để bán lấy tiền tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy.
Tại tỉnh Phú Yên, Công an huyện Đông Hòa vừa đột kích vào một trường gà tại thôn Phước Lộc 1, xã Hòa Thành, bắt quả tang 25 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà.
Trường gà này do Huỳnh Bá Huy sinh năm 1991, trú tại khu phố 1 phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa, thuê đất xây dựng và đứng ra tổ chức để thu lợi bất chính.
Tại đây, lực lượng công an huyện đã tạm giữ 25 đối tượng, 10 con gà chọi, 7 tờ ghi tiền cá cược, 36 xe mô tô các loại, 115 triệu đồng trên người các đối tượng, cùng với nhiều tăng vật để phục vụ cho việc đá gà ăn thua bằng tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hòa đang tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ, sớm xử lý các đối tượng tổ chức và tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, để giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn, thời gian qua các đơn vị địa phương đã thực hiện nhiều cách làm hay, sáng tạo, những mô hình hiệu quả.
Một trong số đó phải kể đến mô hình đảm bảo an ninh trật tự tại các vùng giáp ranh có nhiều đồng bào dân tộc và đồng bào Công giáo cùng sinh sống. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại xã Thạch Bình, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Những buổi tuyên truyền chính sách pháp luật, nắm bắt tình hình địa bàn được công an huyện phối hợp với công an xã và người có uy tín trong thôn bản như thế này đã trở nên quen thuộc với người dân.
Từng là điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Đến nay, xã Thạch Bình đã giảm đáng kể đối tượng nghiện hút, nhiều ổ nhóm được triệt phá. Công an xã và công an huyện và các cấp chính quyền địa phương đến để tư vấn rồi là để cho bà con hiểu biết được về cái pháp luật của nhà nước là cái thứ nhất, cái thứ hai là phòng chống các những cái chương trình tội phạm của địa phương. Thì nói chung là mọi người dân chúng tôi là cũng rất phấn khởi và chấp hành những cái tuân thủ những cái của chính sách nhà nước đã đề ra. Ngay cái đầu năm 19 vừa rồi là bắt tại khu vực này là hai cái đối tượng rất là quan trọng buôn bán heroin, thì được cái quan.

Mặc dù đã rất nhiều lần kiến nghị về hiện tượng xả thải, nhưng thực trạng này vẫn kéo dài dai dẳng.
Khách du lịch họ đến đây thì họ thấy cái cống này ra mà từ chết tới 1.000 con chuột với rót rắn trôi ra.
Thì khách du lịch họ kiến nghị, họ điện đến đường dây nóng cũng không có ai để xử lý được hết cho cái cống.
Do nên cho khó khăn cho tới những người mà đang đại diện ở tại bãi tắm An Thái này.
Qua trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Quang Vinh, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng cho biết.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng xả thải tràn lan ra biển là do sự phát triển không ngừng của hệ thống nhà hàng, khách sạn.
Đặc biệt là những nhà hàng, quán tạm không phép hoặc hết phép đều không có hệ thống xử lý nước thải sơ bộ trước khi đấu nối vào hệ thống thoát nước đô thị.
Thành phố cũng có cái chủ trương là cho xây dựng các cái nhà hàng quán tạm trên một số các cái lô đất trống để mà giữ gìn vệ sinh môi trường.
Tuy nhiên thì đối với một số các cái nhà hàng thì khi xây dựng lên thì với cái vấn đề về xử lý nước thải thì nó cũng chưa đảm bảo, chưa đảm bảo về cái vấn đề xử lý nước thải.
Cho nên là vừa qua thì thành phố cũng đã có giao cho Sở Tài nguyên Môi trường phối hợp với Sở Xây dựng và tiến hành tổng rà soát cái vấn đề này.
Và hiện nay là sau khi rà soát thì chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị thành phố.
Bây giờ những cái nhà hàng nào mà chưa có hệ thống xử lý nước thải thì phải khẩn trương.
Coi như là đầu tư cái hệ thống xử lý nước thải trước khi là thải ra môi trường.
Hiện nay, chỉ tính riêng khu vực bãi tắm Mỹ Khê đến đoạn giáp ranh quận Ngũ Hành Sơn đã có đến 440 khách sạn, 250 nhà hàng, 55 quán tạm.
Với sự phát triển ồ ạt như vậy nhưng lại khó quản lý trong việc đấu nối xử lý nước thải thì môi trường biển Đà Nẵng vẫn luôn bị đe dọa là điều không thể tránh khỏi.
Do mật độ giao thông đi lại ngày càng tăng, đặc biệt là thời gian gần đây, hàng trăm phương tiện chở cát từ các mỏ khai thác cát sỏi trên địa bàn huyện Đắk Rông ra quốc lộ 9.
Xe tải chở cát sỏi chạy liên tục đã trở thành nỗi ám ảnh cho người dân với nguy cơ mất an toàn giao thông trên tuyến đường này.
Ổ gà, ổ voi, đường xuống cấp, gấp khúc quanh co.
Đây là thực trạng của tuyến đường 588A thuộc địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị. Nền đường chưa xuống cấp mà đường cua quá quá hẹp đường, rất nhiều vụ tai nạn xe máy là đều rơi xuống chạy qua cua luôn.
Tuyến đường tỉnh lộ 588A là tuyến giao thông huyết mạch và độc đạo, nối từ thị trấn Krông Klang đi các xã Mò Ó, Triệu Nguyên, Ba Lòng, Hải Phúc, huyện Đắk Rông.
Có chiều dài gần 20 km.
Bên cạnh xuống cấp của tuyến đường, trong 2 năm trở lại đây, mỗi ngày có hàng trăm lượt phương tiện chở cát từ các mỏ khai thác cát sỏi trên địa bàn huyện Đắk Rông đi qua đây.
Những năm qua đã xảy ra hàng chục vụ tai nạn và cũng đã có trường hợp tử vong khi đi qua tuyến đường này.

Tai nạn giao thông, nhất là tình trạng phóng nhanh, vượt ẩu đang xảy ra khá phổ biến.
Mời quý vị và các bạn đến với thông tin đầu tiên của chuyên mục Có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, nhằm hoàn thiện thể chế đó là về việc phòng chống tác hại của rượu bia đối với sức khỏe.
Với xã hội, với kinh tế, đặc biệt là tai nạn giao thông, gây dối trật tự công cộng, bạo lực gia đình.
Vào sáng qua, Luật phòng chống tác hại của rượu bia là một trong 7 luật được Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước vừa được Quốc hội thông qua.
Việc xây dựng, ban hành luật phòng chống tác hại của rượu bia là một yêu cầu cấp thiết để góp phần hạn chế ảnh hưởng nặng nề do tác hại của rượu bia gây ra đối với cá nhân, gia đình, cộng đồng và xã hội, đảm bảo sự phát triển bền vững của đất nước.
Luật quy định ba biện pháp chính trong.
Phòng chống tác hại của rượu bia bao gồm.
Giảm mức tiêu thụ rượu bia bằng cách thông tin giáo dục truyền thông về phòng chống tác hại của rượu bia.
Địa điểm không uống rượu bia.
Quản lý việc khuyến mại rượu bia có độ cồn dưới 15 độ.
Quản lý việc quảng cáo rượu bia có độ cồn dưới 15 độ.
Luật này có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Vâng, có thể thấy rằng là.
Thời gian qua thì tai nạn giao thông.
Thì luôn liên quan đến rượu bia.
Thì đang có chiều hướng gia tăng.
Đã có rất nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Liên quan đến loại uống có cồn này.
Và khi những quy định của luật phòng chống tác hại rượu bia.
Có hiệu lực thì chắc chắn sẽ kéo giảm.
Và đẩy lùi tình trạng đó là vì vi phạm tai nạn giao thông.
Bởi khi mà luật này.
Có hiệu lực sẽ điều chỉnh hành vi.
Của người sử dụng rượu bia.
Và nâng cao ý thức chấp hành của người tham gia giao thông.
Đã uống rượu bia thì có lẽ không nên lái xe.
Và nhưng để tránh những cái vi phạm.
Cũng như rủi ro đến thì người tham gia giao thông.
Ngoài việc tìm hiểu về luật giao thông đường bộ.
Thì chúng ta cũng cần phải tìm hiểu kỹ.
Về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Đối với biện pháp phòng ngừa tai nạn giao thông.
Liên quan đến sử dụng rượu bia.
Luật quy định người điều khiển phương tiện giao thông.
Không uống rượu bia trước và trong khi tham gia giao thông.
Và trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở kinh doanh vận tải.
Chủ phương tiện giao thông vận tải.
Có trách nhiệm trong việc thực hiện biện pháp phòng ngừa.
Phát hiện, ngăn chặn người điều khiển phương tiện vận tải uống rượu bia.
Ngay trước và trong khi tham gia giao thông.
Chính vì vậy người lái xe cần chú ý.
Tuyệt đối chấp hành những quy định này.
Tránh trường hợp vi phạm và rủi ro có thể xảy ra.
Khi tham gia giao thông.
Chúng tôi xin được chuyển sang một thông tin về y tế.
Thưa quý vị, dù hiện tại chưa phải là mùa cao điểm của dịch sốt xuất huyết.
Thế nhưng từ đầu tháng 6 đến nay.
Thì số ca nhập viện do sốt xuất huyết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tăng liên tục.
Trong đó thì nhiều ca nguy kịch, biến chứng nặng.
Thậm chí dẫn tới tử vong.
Từ những tuần đầu tháng 6 khi mùa mưa bắt đầu.
Số ca sốt xuất huyết tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gia tăng hàng tuần.
Trong tháng 6 vừa qua có gần 2.400 ca sốt xuất huyết.
Được báo cáo.
Trong đó có 2 trường hợp tử vong.
Tính từ đầu năm tới nay đã có hơn 24.700 ca.
Tăng 176% so với số bệnh.
Cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Trong đó có 5 trường hợp tử vong.
Do sốt xuất huyết.
Trước tình hình dịch bệnh đang gia tăng nhanh.
Ngành y tế tp hcm.
Đã đề nghị các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Cùng chung tay hành động để xử lý triệt để.
Các nguy cơ sốt xuất huyết trong cộng đồng.
Thưa quý vị, bệnh sốt xuất huyết là một bệnh.
Truyền nhiễm cấp tính và có thể xảy ra.
Đối với tất cả mọi người, mọi lứa tuổi.
Nhưng trẻ em từ 3 đến 10 tuổi.
Là đối tượng dễ mắc bệnh nhất.
Và bệnh này thì truyền qua muỗi, đặc biệt là muỗi vằn.
Loại muỗi này thì thường ở trong nhà.
Trong các góc tối tăm và các nơi ẩm thấp.
Thường hoạt động cả ban ngày lẫn ban đêm.
Chính vì vậy và để phòng chống bệnh.
Thì người dân cần chủ động các phương án.
Loại bỏ nơi sinh sản của muỗi.
Diệt lăng quăng, bọ gậy.
Sử dụng một số biện pháp diệt muỗi như.
Bình xịt, thắp hương muỗi, phun thuốc chống muỗi.
Cùng với đó đậy kín tất cả các dụng cụ.
Chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.
Thả cá hoặc meso vào các dụng cụ.
Chứa nước lớn như bể giếng chum vại.
Để diệt lăng quăng bọ gậy.
Thay rửa các dụng cụ trước nước, trượng nước.
Và nhỏ hàng tuần.
Đồng thời phát quang bụi rậm, vệ sinh nơi ở.
Sạch sẽ thoáng mát, thu gom hủy các vật dụng.
Phế thải trong nhà và xung quanh nhà.
Dọn vệ sinh môi trường.
Bỏ muối hoặc dầu vào bát nước.
Kê chân chạn tủ đựng chén bát.
Thay nước bình hoa, bình bông.
Ngoài ra thì tích cực phối hợp với chính quyền.
Và ngành y tế trong các đợt phun hóa chất.
Phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Tiếp đến là sử dụng các biện pháp.
Phòng tránh mũi đốt, nhất là đối với trẻ em.
Tiếp theo sẽ là một thông tin về du lịch.
Thưa quý vị các bạn.
Qua 10 năm tổ chức thì lễ hội pháo hoa.
Quốc tế tại thành phố Đà Nẵng.
Thì đã trở thành một cái thương hiệu của thành phố Đà Nẵng.
Và mỗi năm lại có những quốc gia khác nhau.
Mang những màn trình diễn đẹp mắt.
Đến với khán giả.
Và sự mới mẻ này luôn khiến cho nhiều người muốn quay trở lại nơi đây.
Du khách ngày càng biết nhiều hơn.
Về một thành phố xinh đẹp.
Năng động và mến khách.
Cứ tối thứ bảy hàng tuần.
Bầu trời đêm Đà Nẵng lại rực sáng.
Với những màn trình diễn pháo hoa rực rỡ sắc màu.
Nhiều du khách hào hứng khi lần đầu tiên.
Được tới Đà Nẵng trải nghiệm xem bắn pháo hoa.
Nỗ lực đổi mới và không ngừng sáng tạo.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Đã và đang từng bước trở thành sự kiện không thể bỏ qua.
Của du khách trong dịp hè.
Sự kiện này đã trở thành cuộc hẹn thường niên.
Với nhiều du khách mỗi khi hè đến.
Vào tối ngày 4 tháng 7, Công an quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang lấy lời khai.
Khám nghiệm hiện trường để làm rõ vụ việc.
Một thanh niên cầm vật giống súng.
Lao vào một ngân hàng ở số 170.
Đường Lũy Bán Bích, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Rồi tháo chạy.
Thông tin ban đầu chiều cùng ngày.
Một nam thanh niên cầm vật giống súng.
Vào ngân hàng hô cướp.
Tuy nhiên bảo vệ nhanh tay bấm chuông báo động.
Khiến người này hốt hoảng tháo chạy.
Thanh niên trên sau đó bỏ chạy về hướng vòng xoay Phú Lâm.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Công an quận Tân Phú và các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Lấy lời khai những người liên quan để làm rõ vụ việc.
Hiện phía ngân hàng và công an chưa công bố thông tin chính thức.
Về sự việc này.
Chúng tôi sẽ cập nhật thông tin trong các bản tin thời sự sau.
Còn đội 4 phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa hoàn tất hồ sơ khởi tố 5 đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Các đối tượng đều nghiện ma túy nhiều năm. Qua một số chuyên án.
Đội 4 phòng cảnh sát hình sự.
Đã bắt giữ một số đối tượng có hành vi tiêu thụ xe gian.
Khai thác thông tin từ các đối tượng.
Công an phát hiện đường dây chuyên trộm cắp xe gắn máy.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tối ngày 18 tháng 6.
Trinh sát bắt giữ Nguyễn Hoàng Bông và Trần Thu Thủy.
Sinh năm 1990 là vợ của Bông.
Khi đang điều khiển xe vừa trộm cắp được.
Qua đấu tranh, công an bắt giữ thêm.
phan minh đức sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Lê Văn Vinh sinh năm 1991.
Nguyễn Hoàng Thọ và Nguyễn Kim Đại.
cùng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Băng nhóm này thừa nhận đã thực hiện.
Hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Các quận Thủ Đức, quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp.
Với thủ đoạn tinh vi.
Đặc biệt chúng mang theo hung khí để sẵn sàng tấn công người truy đuổi.
Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng vụ việc.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa yêu cầu công an thành phố.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
từ nay đến cuối năm hai nghìn mười chín
Phải thường xuyên mở các đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp cát tặc trên địa bàn.
Nhất là vùng biển Cần Giờ và khu vực giáp ranh.
Giữa các địa phương.
Trước tình trạng khai thác cát trái phép.
Trên vùng biển Cần Giờ và khu vực giáp ranh.
Giữa các địa phương đang ở mức báo động.
Các đối tượng liều lĩnh khai thác cát trái phép quy mô lớn.
Nhất là vào ban đêm với những thủ đoạn rất táo tợn.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Giao Sở Tư pháp Công an thành phố.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Mở đợt cao điểm từ nay đến cuối năm để xử lý cát tặc.
Bên cạnh đó, đề xuất điều chỉnh các quy định.
Trong lĩnh vực quản lý hoạt động khoáng sản.
Giao thông thủy, quy trình xử lý vi phạm hành chính.
Xử lý vật tịch thu.
Đấu giá tăng vật xử lý vi phạm hành chính.
Hoặc kiến nghị điều chỉnh hình thức xử phạt.
Về hành vi khai thác cát trái phép.
Đối với các quy định thuộc thẩm quyền ban hành của chính phủ.
Phát huy vai trò giám sát của các tổ chức chính trị xã hội.
Vận động chủ phương tiện và đối tượng khai thác cát trái phép.
Chuyển đổi ngành nghề phù hợp.
Cùng với các tỉnh thành trên cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương tiến hành công tác chấm thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Với tiến độ chấm như hiện nay.
Thì dự kiến trong hôm nay ngày 5 tháng 7.
Thành phố sẽ hoàn thành xong phần chấm các bài thi tự luận và trắc nghiệm.
Các bài thi tự luận sẽ phải còn so dò đối sánh.
Dự kiến đến ngày 7 tháng 7 sẽ hoàn tất.
hội giáo dục và đào tạo thành phố hồ chí minh cho biết

Nên số lượng cán bộ chấm thi được huy động rất đông.
Có đến 650 giáo viên tham gia chấm thi tự luận.
Người được giao nhiệm vụ chấm kiểm tra.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ có một địa điểm chấm.
Cả tự luận và trắc nghiệm.
và Hội đồng chấm thi Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Trong đó chấm tự luận được phân ở một lầu riêng.
Chấm trắc nghiệm được bố trí một khu riêng.
Chấm trắc nghiệm do ba trường thành viên của Đại học Quốc gia Tp hcm đảm nhận.
Gồm trường Đại học Bách Khoa, trường Đại học Khoa học Tự nhiên, trường Đại học Kinh tế Luật.
Với tiến độ chấm như hiện nay.
dự kiến đến ngày năm tháng bảy
Tháng 7, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn thành xong phần chấm các bài thi tự luận và trắc nghiệm.
Chúng ta phối hợp theo sự chỉ đạo của Bộ Đào tạo.
Đại học hoàn toàn là chủ động trong cái khâu chấm thi trắc nghiệm.
Sở cũng tạo điều kiện về địa điểm, cơ sở vật chất, phòng.
Các cái phòng chứa bài thi trắc nghiệm.
Và máy, tất cả các cái máy mà máy quét cũng như là cái máy vi tính.
Sở cũng đã trang bị ở tại cái điểm chấm.
Đã đáp ứng đầy đủ các yêu cầu của các trường đại học.
Được Bộ giao cho chấm trắc nghiệm bài thi học sinh Thành phố Hồ Chí Minh trong cái kỳ thi này.
Ngoài giám khảo chấm chính thức.
Thành phố Hồ Chí Minh còn có 5% giám khảo chấm thẩm tra.
Mỗi ngày kết thúc chấm đều phải tổ chức họp so dò, rút kinh nghiệm.
mỗi phòng chấm đều có bố trí camera quan sát hai mươi bốn trên hai mươi bốn

Để đảm bảo bài thi không bị xê dịch đi nơi khác.
Và theo dõi quá trình làm việc của giám khảo.
Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết.
Thay đổi cơ bản về khâu kỹ thuật trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Là phần mềm chấm trắc nghiệm.
Bộ đã sửa đổi nâng cấp, hoàn thiện phần mềm chấm thi trắc nghiệm.
Theo hướng tăng cường tính bảo mật và chức năng giám sát.
Để ngăn ngừa các can thiệp trái phép.
Dù là sở chủ trì chấm thi tự luận, sở chủ trì công tác coi thi.
Hay là đại học chủ trì công tác chấm thi trắc nghiệm.
Thì trước hết là những người được phân công.
Phải làm tròn trách nhiệm của mình.
Và bên cạnh đó thì công tác phối hợp.
Công tác giám sát, công tác thanh tra.
Thì luôn luôn phải được.
Ở một cái mức độ rất là cao.
Và đúng với những yêu cầu của nó.
Cụ thể là công tác giám sát, công tác thanh tra.
Sẽ được tiến hành một cách nó căn cơ, bài bản và khách quan.
Bên cạnh đó thì có sự trợ giúp của các thiết bị kỹ thuật.
Do đó thì với các cái cách làm.
các thiết bị kỹ thuật
Phối hợp nhiều giải pháp như vậy.
Thì mới có thể yên tâm việc là giao cho sở.
Hay là giao cho đại học.
Chủ trì các cái khâu cụ thể của kỳ thi này.
Ngay sau khi hoàn thành việc chấm toàn bộ bài thi trắc nghiệm của hội đồng thi.
Các tệp dữ liệu xử lý.
Và kết quả chấm thi trắc nghiệm chính thức.
Được xuất ra từ phần mềm.
Đảm bảo cấu trúc và yêu cầu theo đúng quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Được lưu vào ba bộ đĩa cd.
Hoặc dvd giống nhau.
Được niêm phong dưới sự giám sát của tổ giám sát.
Các bài thi tự luận sau khi chấm xong.
Sẽ còn phải so dò đối sánh.
Nên có thể đến ngày 7 tháng 7.
Tp hcm sẽ hoàn tất công tác chấm thi.
Và có thể công bố kết quả vào ngày 12 tháng 7.